Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày, dự báo lưu lượng khách đổ về khu vực du lịch quốc gia Sapa sẽ rất lớn.
Kèm theo phương tiện tham gia giao thông tăng cao đột biến.
Vì vậy, để bảo đảm điều kiện tốt nhất cho du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Những ngày qua, các lực lượng chức năng của tỉnh Lào Cai và huyện Sapa đã chủ động triển khai nhiều biện pháp nhằm giữ gìn, bảo đảm an ninh trật tự tại Sapa.
Để bảo đảm các nhà hàng, khách sạn không tăng giá trong những ngày lễ.
Tỉnh Lào Cai đã triển khai đồng loạt các đoàn thanh tra kiểm tra, niêm yết giá công khai đối với các cơ sở kinh doanh.
Đồng thời thực hiện nhiều biện pháp tuyên truyền, thông báo đường dây nóng để du khách biết và phản ánh khi có hiện tượng nâng giá tại các điểm kinh doanh.

tỉnh lào cai đã triển khai đồng loạt các đoàn thanh tra kiểm tra niềm biết giá công khai đối với các cơ sở kinh doanh
Cùng với đó, tỉnh đoàn Lào Cai cũng phối hợp với các đơn vị tập huấn cho hơn 300 đoàn viên thanh niên về công tác hướng dẫn du lịch để phục vụ du khách trong kỳ nghỉ lễ.
Đồng thời tổ chức dọn dẹp vệ sinh toàn bộ khu du lịch quốc gia Sapa, bảo đảm không gian thoáng, xanh, sạch, đẹp, tạo cảnh quan thân thiện với du khách.